Trong số 106 tác phẩm báo chí xuất sắc đã tham dự giải báo chí quốc gia năm nay.
Hội đồng Trung khảo Giải báo chí quốc gia đã lựa chọn được 6 giải A, 24 giải B, 42 giải C và 34 giải khuyến khích.
Các tác giả đã được vinh danh và nhận giải vào tối qua ngày 21 tháng 6.
Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Dự lễ trao giải có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc.
Đây là sự kiện lớn của giới báo chí Việt Nam nhằm tôn vinh những tác giả.
Nhóm tác giả tác phẩm xuất sắc nhất trong năm qua có chất lượng cao về tư tưởng.
Chính trị, nội dung và hình thức thể hiện. Phát biểu tại lễ trao giải, Thủ tướng trân trọng gửi.
Lời chúc mừng tốt đẹp nhất và đánh giá cao những đóng góp lớn của các thế hệ người làm báo trong.
Cả nước nhiệt liệt chúc mừng các nhà báo vinh dự được nhận giải thưởng báo chí quốc gia năm 2000.
Chia sẻ với những khó khăn mà báo chí và đội ngũ những người làm báo đang phải đối mặt.
Thủ tướng mong muốn báo chí cách mạng Việt Nam cần phát huy những giá trị cốt lõi của mình.
Về tính cách mạng và tiên phong.
Tôi cũng chia sẻ những khó khăn mà báo chí và đội ngũ người làm báo đang phải đối mặt, nhất những bối cảnh báo chí chính thống.
Bị mạng xã hội cạnh tranh quyết liệt cả về mức độ ảnh hưởng, thị phần thông tin và quảng cáo.
Chính sách tài chính đối với báo chí còn có những bất cập cần được tiếp tục hoàn thiện để báo chí.
Phát triển, đóng góp nhiều hơn vào sự nghiệp cách mạng của đất nước. Báo chí cách mạng Việt Nam.
Cần phát huy những giá trị cốt lõi của mình về tính cách mạng và tiên phong. Báo chí phải thể hiện.
Phản ánh trung thực về một đất nước Việt Nam đang phát triển năng động, đổi mới, môi trường sống an toàn.
Thân thiện, hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, uy tín và vị thế trên trường quốc tế tiếp tục được nâng cao.
Thủ tướng nhấn mạnh thông tin tích cực phải là dòng chủ lưu chính trên báo chí.
Dù viết về tham nhũng, tiêu cực cũng phải trên tinh thần đấu tranh xây dựng, chú trọng tuyên truyền.
Về những mặt tốt, mặt tích cực, gương người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến, nhân rộng các phong trào thi.
Yêu nước gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, làm lan tỏa những.
Giá trị tốt đẹp, tạo niềm tin, sự đồng thuận trong xã hội, góp phần khơi dậy và nuôi dưỡng khát vọng.
Về một đất nước Việt Nam hùng cường, giàu mạnh.
Tăng cường phát hiện, đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, quan liêu, tự diễn biến, sự suy thoái về chính trị.
Tư tưởng, đạo đức, lối sống và những biểu hiện tiêu cực khác trong đời sống, nhất là trong cán bộ, đảng viên.
Sự xuất hiện của mạng xã hội bên cạnh mặt tích cực thì tình trạng thông tin thiếu kiểm chứng.
Xuyên tạc, xấu độc, thông tin giả mạo gây hại cho xã hội đang ngày càng gia tăng, có nguy cơ lấn át thông tin chính thống.
Hơn lúc nào hết, báo chí phải thể hiện những nguyên tắc cơ bản của nghề báo, chính xác, chính thống.
Nhanh nhạy, có kiểm chứng, khẳng định vai trò dẫn dắt, định hướng thông tin của báo chí.
Cần chú trọng công tác đào tạo, rèn luyện, bồi dưỡng, xây dựng.
Đội ngũ những người làm báo vững vàng về bản lĩnh chính trị, tinh thông nghề nghiệp.
Bắt kịp công nghệ báo chí hiện đại, có đạo đức nghề nghiệp trong sáng và phải coi đây là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Thủ tướng đề nghị Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp chặt chẽ với các cơ quan quản lý và các cơ quan báo chí.
Quán triệt và triển khai thực hiện hiệu quả quy hoạch báo chí nhằm xây dựng nền báo chí cách mạng chuyên nghiệp.
Hiện đại, lành mạnh, góp phần định hướng tư tưởng, nâng cao dân trí, giữ gìn bản sắc và phát triển văn hóa con người Việt Nam trong giai đoạn mới.
Phát huy những kết quả tốt đẹp đạt được qua 13 lần tổ chức.
Trong thời gian tới, Hội Nhà báo Việt Nam tiếp tục đổi mới, tổ chức tốt hơn nữa giải báo chí quốc gia hàng năm.
Nâng tầm của giải về cả quy mô và chất lượng tác phẩm, thu hút ngày càng nhiều những tác phẩm báo chí xuất sắc cả về nội dung, tư tưởng và hình thức thể hiện.
Thủ tướng nhấn mạnh chúng ta đang tích cực chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Do vậy, báo chí cần chủ động, tích cực lắng nghe từ cơ sở, bám sát hơi thở cuộc sống, phát hiện những nhân tố mới, mô hình hay, kinh nghiệm tốt để đóng góp thiết thực vào thành công của Đại hội Đảng các cấp.